Công an thành phố Cần Thơ đã khống chế thành công Văn Đỗ Trung Tính, 31 tuổi, ngụ xã Trung Thạnh, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ và Võ Thị Anh Thư, 32 tuổi, là vợ của Tính, khi hai đối tượng này đang bắt cóc con tin trước cổng của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ vào 22 giờ tối qua ngày 23 tháng 12. Theo điều tra.
Chiều ngày 23 tháng 12, Tính và Thư được công an phường Trung Kiên, quận Thốt Nốt mời lên làm việc.
Vì nghi liên quan đến vụ trộm cắp tài sản tại địa phương.
Sau khi làm việc được hơn 30 phút, lợi dụng sơ hở của công an phường, hai đối tượng đã bỏ trốn.
Trên đường trốn chạy, vợ chồng Tính tấp vào nhà bà Đinh Thị Bích Vân, 56 tuổi.
Tại phường Trung Kiên, quận Thốt Nốt, dùng hung khí khống chế bà Vân và đòi gặp lãnh đạo thành phố.
Đến 19 giờ cùng ngày, vợ chồng Tính khống chế bà Vân lên xe mô tô chạy từ quận Thốt Nốt lên Ủy ban.
Với quãng đường trên 40 km. Nhận được tin báo của lãnh đạo công an thành phố Cần Thơ đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ sẵn sàng khống chế đối tượng giải thoát con tin.
Khi đến trước cửa Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, lực lượng công an đã thuyết phục hai đối tượng cứ bình tĩnh.
Không được làm hại con tin.
Trong lúc thương thuyết lợi dụng sự sơ hở của hai đối tượng.
Các chiến sĩ công an đã khống chế thành công vợ chồng Tính Thư, giải thoát an toàn cho bà Vân.
Đại tá Trần Ngọc Hạnh, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Sau khi bắt được hai đối tượng, các đơn vị nghiệp vụ đưa ngay về công an thành phố Cần Thơ để làm việc.
Qua thử nhanh, đối tượng Tính đã bị nhiễm HIV và nghiện ma túy.
Tuy nhiên trong lúc khống chế hai đối tượng trên, hai chiến sĩ công an đã bị thương nhẹ.
Sáng mai đơn vị sẽ đưa hai chiến sĩ này đi xét nghiệm, uống thuốc chống phơi nhiễm.